Hỗ trợ người nghèo bằng những hành động cụ thể là phương châm hoạt động nhiều năm nay.
Của mô hình tủ bách hóa miễn phí do các bạn trẻ thuộc đoàn thanh niên.
Tại phường 7, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Khi khó khăn, mỗi người hãy đến lấy một món hàng như là chai dầu ăn, ký gạo hay bộ quần áo cũ.
Như thường lệ, 7 giờ 30 sáng thứ Tư và Chủ nhật hàng tuần.
Trước trụ sở làm việc của Ủy ban Nhân dân phường 7, quận Bình Thạnh.
Nhiều người cùng chờ đợi tới giờ nhận những món hàng từ tủ bách hóa miễn phí.
Hầu hết họ là những cô chú bán vé số dạo hay người nhặt ve chai.
Và cũng có người đang vất vả cùng người thân chống chọi bệnh tật tại những bệnh viện gần đó. Làm cái từ thiện cũng rất là tốt, giúp cho nhân dân, những người nghèo khổ không có, ta cũng có những cái miếng ăn. Dân nghèo này kia có gió là quá tốt, có khi có gạo, nước mắm, nước tương, đường.
Quần áo cũ mặc khỏi mua, đỡ tốn tiền. Người khởi xướng ra mô hình tủ bách hóa miễn phí này là anh Huỳnh Bá Quang.
Bí thư Đoàn Thanh niên phường 7.
Anh cho biết, nguồn nhu yếu phẩm này lúc đầu do mỗi bạn đoàn viên cùng đóng góp.
Sau đó, dần dà tủ bách hóa có thêm sự hỗ trợ, tiếp sức từ các nhà hảo tâm.
Cho các bạn thanh niên có thể mình thể hiện cái xung kích tình nguyện của mình, chia sẻ tới mọi người, người dân nghèo.
Không phải là bằng những cái vật chất, những cái gì đó cao siêu mà có thể là tự tâm của mình.
Hoặc là những món nhu yếu phẩm đơn giản nhất dù chỉ là một chén suối hay là một gói mì gói.
Nhưng mà thấy được cái niềm vui của người dân khi mà đến nhận cái món hàng là bản thân thấy mãn nguyện rồi.
Mỗi người một món tùy duyên, ấm no hạnh phúc chia nhau đủ đầy.
Sau gần một năm thực hiện, tủ bách hóa miễn phí của Đoàn Thanh niên phường 7.
Đã chia sẻ yêu thương cho hơn 1.500 lượt người có hoàn cảnh khó khăn.
Để rồi mỗi người cùng xích lại gần nhau hơn.
Mỗi việc làm nhỏ nhưng mang đến niềm vui, ấm lòng cả người cho và người nhận.